Trong khi quy định của các tổng đài điện lực là 1.000 đồng một phút.
Có thể nói khi người dân gọi đến số điện thoại giả mạo này sẽ bị trừ phí cước rất là cao.
Mà không được giải đáp thông tin hay giải quyết sự cố, yêu cầu của khách hàng.
Khoảng một tháng gần đây thì nó có khoảng hơn 200 cuộc gọi đã gọi đến trung tâm để phản ánh về cái nội dung trên.
Đối với cái việc này thì ngay từ cuối năm 2021 thì EVN Hà Nội đã triển khai một cái dịch vụ.
Định danh cuộc gọi Voice Brand Name EVN Hà Nội để tránh cho khách hàng nhận những cái cuộc gọi giả mạo như vậy.
Theo các quy định của pháp luật hiện nay thì những cái hành vi mà chiếm đoạt tài sản như thế thì có thể bị truy cứu.
Trách nhiệm hình sự hoặc là bị xử phạt vi phạm hành chính.
Khi mà người dân bị lừa đảo thì lên tập hợp lại và báo cho các cơ quan chức năng, đặc biệt là cơ quan công an.
Để cơ quan công an người ta truy ra những cái đối tượng nào mà đứng sau những cái đầu số và các cái tổng.
Trên thực tế, đã có nhiều nạn nhân sập bẫy của các đối tượng lừa đảo với thủ đoạn nêu trên.
Vì vậy, người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác và thông báo trung tâm chăm sóc khách hàng ngay lập tức.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Theo quyết định số 791 QĐ-TTg.
Ngày 3 tháng 7 năm 2022, Ngân sách Trung ương hỗ trợ cho các địa phương 100% kinh phí thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Trường hợp kinh phí ngân sách nhà nước thực hiện chính sách vượt quá số nhu cầu kinh phí mà từng địa phương đã rà soát.
Báo cáo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, địa phương phải sử dụng ngân sách địa phương và các nguồn lực hợp pháp theo quy định.
Để chi trả cho người lao động theo đối tượng và mức hỗ trợ quy định tại quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
phó thủ tướng chính phủ lê minh khái
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái vừa ký nghị quyết của Chính phủ thông qua dự án nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng, dầu, mỡ nhờn theo đề nghị của Bộ Tài chính.
Theo đó sẽ điều chỉnh mức thuế bảo vệ môi trường 1.000 đồng với mỗi lít xăng và 500 đồng với mỗi lít dầu cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Trường hợp nghị quyết được ban hành trong tháng 7 năm 2022 và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Thì ước giảm thu ngân sách nhà nước đã bao gồm cả phần giảm thuế giá trị gia tăng là.
Cục Quản lý đăng ký kinh doanh cho biết, trong 6 tháng đầu năm nay, số doanh nghiệp gia nhập và tái gia nhập thị trường lần đầu tiên đạt 116.900 doanh nghiệp.
Tăng 25,4% so với cùng kỳ năm trước, gấp 1,4 lần số doanh nghiệp rút khỏi thị trường.
Trong đó, số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới trong 6 tháng đầu năm 2022 là 76.233 doanh nghiệp, gấp 1,2 lần so với mức trung bình giai đoạn 2016.
Đáng lưu ý, đây là lần đầu tiên số doanh nghiệp thành lập mới trong giai đoạn 6 tháng đầu năm vượt mốc 70.000 doanh nghiệp và cũng là mức kỷ lục trong giai đoạn này.

Quý vị và các bạn thân mến, ca Huế trên sông Hương là một loại hình nghệ thuật thu hút đông đảo người dân và du khách khi đến với thành phố.
quý vị và các bạn thân mến ca huế trên sông hương là một loại hình nghệ thuật thu hút đông đảo người dân và du khách khi đến với thành phố di sản
Phục vụ du lịch. Vào mùa cao điểm, lượng khách gia tăng và công tác đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Vì thế cũng được tăng cường giám sát chặt chẽ hoạt động của từng phương tiện.
Tại bến Tòa Khâm, các phương tiện hoạt động liên tục, hầu như không có giờ nghỉ.
Trước khi xuất bến, phương tiện được kiểm tra điều kiện an toàn kỹ thuật, dụng cụ cứu sinh, phòng cháy chữa cháy.
Và số người được phép chở theo quy định.
Hoạt động nhộn nhịp trở lại sau thời gian dài nằm bờ, đa phần các chủ thuyền đều trang bị đầy đủ.
Trước khi mình đưa vào hoạt động thì mình chủ yếu là chuẩn bị phao neo chèo đầy đủ và giấy tờ cho đầy đủ và không chở quá tải.
Trước khi bắt đầu mình xuất bến thì mình cho hành khách cho ngồi trong thế này, không cho ra ngoài kia.
Nó là sự an toàn cho mình, vừa cho mình vừa cho khách nữa.
Thời điểm này, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng tăng cường thời gian tuần tra kiểm soát.
Qua kiểm tra ngẫu nhiên, nhiều du khách vẫn chưa tuân thủ đầy đủ việc trang bị áo phao.
Một điều kiện bắt buộc khi du lịch trên sông nước.
Chủ phương tiện ngay sau đó cũng được nhắc nhở chấn chỉnh.
Trên sông Hương hiện nay thì những cái bất cập chủ yếu đó là việc thuyền trưởng và khách không hạ rất là ít khi mặc áo phao.
Khi nghe ca Huế, tại vì điều kiện thời tiết ở Huế hiện tại bây giờ rất là nóng.
Mà nếu mặc áo phao mà ngồi nghe ca Huế thì cảm giác là sẽ không.
Rất là oi bức, cho nên là cái việc đó thì chúng tôi cũng thường xuyên nhắc nhở các chủ thuyền là đảm bảo.
Trong thời gian vừa qua thì hiện tại bây giờ cái trường hợp đó và các vụ tai nạn xảy ra trên đường thủy là chưa có.
Và mặc dù như vậy nhưng chúng tôi luôn luôn là nêu cao tinh thần là luôn nhắc nhở các chủ phương tiện.
Cũng như các lái thuyền và du khách đảm bảo an toàn tuyệt đối trên sông Hương.
Không mang áo phao, nhiều du khách còn ngồi trên lan can mạn thuyền để chụp ảnh.
Nếu một phút sơ ý, rất dễ dẫn đến tai nạn.
Do đó, việc tuyên truyền, nâng cao trách nhiệm của chủ thuyền là rất quan trọng.
Trên sông Hương hiện đang khai thác phục vụ du lịch cả ngày lẫn đêm.
Ban ngày có hơn 90 thuyền.
Khách tham quan dọc các điểm di tích nổi tiếng như chùa Linh Mụ, điện Hòn Chén.
Ban đêm có 36 thuyền đôi phục vụ ca Huế.
Hoạt động du lịch nhộn nhịp trở lại là tín hiệu đáng mừng.
Song việc đảm bảo an toàn cho chính bản thân là hết sức quan trọng và cần được du khách lưu tâm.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
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.